Thưa quý vị, trong bối cảnh ảnh hưởng của vấn đề toàn cầu hóa, cách mạng công nghiệp 4.0 và những cuộc đại khủng hoảng như đại dịch COVID-19 hiện nay.
Thì việc thích ứng và chuyển đổi nghề nghiệp để phù hợp với thời kỳ mới là yêu cầu tất yếu của mọi nền kinh tế cũng như thị trường lao động.
Việt Nam với lực lượng lao động trẻ dồi dào, nhưng nguy cơ về thất nghiệp và việc làm không bền vững là vấn đề Việt Nam vẫn đã và đang đối mặt.
Lựa chọn học nghề với hướng mở, rút ngắn thời gian đào tạo và có thể nâng cao trình độ tay nghề trong suốt quá trình tham gia vào thị trường lao động.
Đang là chủ trương Việt Nam hướng tới, với mục tiêu năm 2020 đạt 65-70% lao động qua đào tạo.
Em Dương Đình Hiếu, học sinh lớp trung cấp điện công nghiệp của trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng, không lựa chọn vào con đường học vào lớp 10.
Em đã lựa chọn học lớp trung cấp nghề theo chương trình học 9 cộng, vừa học văn hóa vừa học nghề.
Sau 3 năm tốt nghiệp, em sẽ có hai bằng, bằng tốt nghiệp trung học phổ thông và bằng trung cấp nghề.
Em đang tìm hiểu thi vào các trường trung học phổ thông.
Bình thường thì tình cờ em đọc được một vài thông tin về trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng này.
Có chức năng là vừa học nghề vừa văn hóa nên em và gia đình đã nộp hồ sơ vào trường cao đẳng nghề này ạ.
Không chỉ em Dương Đình Hiếu mà còn rất nhiều em học sinh tốt nghiệp trung học.
Cơ sở năm học này sẽ lựa chọn học trường nghề bởi kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 đang nóng không kém gì kỳ thi đại học, nhất là ở các thành phố lớn, khi chỉ hơn 60% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở trúng tuyển vào trường công lập.
Áp lực này càng được thể hiện rõ khi năm nay học sinh có 3 tháng bị gián đoạn kiến thức do phải nghỉ vì dịch.
COVID-19, lựa chọn học chương trình 9 cộng theo chỉ thị 24 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và theo Luật Giáo dục Đại học, Luật Giáo dục nghề nghiệp sửa đổi.
Học sinh học xong bằng văn hóa và học nghề tại trường trung cấp cao đẳng, sau tốt nghiệp có thể tiếp tục học lên cao đẳng đại học đang là lựa chọn của rất nhiều bạn trẻ và phụ huynh học sinh.
Học chương trình 9 cộng có thể tiết kiệm 3 năm, sớm tham gia vào thị trường lao động.
Và có thể tiếp tục học lên cao hơn để nâng cao tay nghề.
Ban lãnh đạo nhà trường rất chú trọng quan tâm đến chất lượng đào tạo sinh điện.
Nhà trường luôn cung cấp đầy đủ vật chất, trang thiết bị đầy đủ cho học sinh.
Để gắn liền với việc thực hành áp sát với điều kiện làm bên ngoài.
Trong quá trình học thì đã được thầy các cô hướng dẫn rất là nhiệt tình.
Và đầy đủ các phương tiện thiết bị học trong học tập ạ.
Nên là khi được các thầy đưa ra ngoài, bọn em rất là tự tin với tay nghề của mình ạ.
Tại trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng, năm nay là năm thứ hai.
Thí điểm dạy chương trình 9 cộng cho thấy hiệu quả của chương trình.
Học viên tốt nghiệp 100% có việc làm ngay.
Qua mấy năm trở lại đây khi chúng tôi xúc tiến cái việc này.
Thì là cái vấn đề mà các em tiếp xúc ngay được doanh nghiệp rất nhanh chóng.
Đặc biệt là cái thời gian sau khi các em thực tập.
các doanh nghiệp sẽ tiếp xúc ngay với doanh nghiệp
Sẵn sàng đón nhận các em luôn.
Vì bản chất là các em ở ngoài đấy là thời gian là 4 đến 6 tháng.
Có những lớp có thể lên đến 8 tháng, 10 tháng.
Thì để có những các em ở đấy.
Bản chất các doanh nghiệp người ta ban đầu người ta chỉ sợ là cái khâu quản lý học sinh.
Và quan điểm người ta cũng rất muốn chia sẻ.
Và người ta cũng rất quan tâm đến nhân sự của người ta.
Thế khi mình đưa ra thời gian dài mà mình kết hợp với người ta để quản lý uốn nắn.
Đặc biệt là về ý thức.
Tất nhiên kỹ năng tay nghề là cũng được chú trọng.
Các em được tiếp xúc, được làm thực tế.
Nhà trường hiện nay cũng đã triển khai đào tạo 9+.
Tức là đào cạo liên thông.
Đối với các em học trình độ trung cấp.
Theo phân cấp từ lớp 9.
Sau đó học hai trung cấp, của trình độ trung cấp.
Và được liên thông.
Sau khi trung cấp xong thì được liên thông lên cao đẳng.
Nhà trường hiện nay đã đang đào tạo khóa thứ hai.
Của cái chương trình như vậy.
Và năm nay thì theo chủ trương mới.
Thì sẽ đào tạo ngay từ đầu.
Tức là phân luồng ngay từ đầu.
Đối với mô hình 9+ là các em học 4 môn văn hóa.
Và học hết 2 năm trung cấp và liên thông lên cao đẳng.
Theo nhiều chuyên gia, đối mặt với thời kỳ mới.
Thời kỳ của ảnh hưởng bởi số hóa, dịch bệnh, toàn cầu hóa.
Giới trẻ cần nhìn nhận thay đổi là đặc tính bình thường của thế giới việc làm.
Thay đổi sự nghiệp, thay đổi một việc làm.
Thay đổi một công việc sẽ trở nên phổ biến hơn bao giờ hết.
Lựa chọn con đường học nghề phù hợp với khả năng.
Có thể sớm tham gia vào thị trường lao động.
Và cập nhật được công nghệ mới thích ứng với thay đổi số.
Đang là xu hướng của nhiều bạn trẻ hiện nay.
Đặc biệt khi các trường cao đẳng nghề, trung cấp đang dần thay đổi.
Khẳng định chất lượng đào tạo từ việc phối hợp với doanh nghiệp.
Hay đầu tư các cơ sở trang thiết bị thực hành mới.
Khoa cũng rất chủ động cho các giáo viên là đưa học sinh ra ngoài doanh nghiệp.
Đồng thời cũng là tìm mối quan hệ để cho giáo viên học tập ở tại đó.
Và các doanh nghiệp cũng rất sẵn sàng.
Ngoài cái vấn đề mà sẵn sàng nhận học sinh của mình đến học tập, thực tập ở đấy.
Cũng rất sẵn sàng chia sẻ cho giáo viên.
Có thể là chúng tôi sẽ cắt cử nhau mỗi năm hai ba thầy.
Hoặc nhiều hơn là ra đấy khoảng 3 đến 6 tháng.
Học tập những cái quy trình hoặc là các cái kỹ năng.
Hoặc là một số các công nghệ mới, các thiết bị mới.
Chính vì vậy thì chúng tôi cũng đã tư vấn cho thủ trưởng ban giám hiệu.
Mua những trang thiết bị hiện đại để cập nhật, để theo kịp.
Chất lượng đào tạo nghề thì quyết định ở đội ngũ thầy cô giáo.
Đối với nhà trường và cũng như khoa rất quan tâm phát triển đội ngũ cán bộ giáo viên.
Để đáp ứng theo yêu cầu nhiệm vụ và đào tạo phù hợp với hiện nay.
Đối với lại giáo viên thì nhà trường luôn luôn tạo điều kiện.
Cho giáo viên đi tập huấn bổ túc.
Đặc biệt là cho giáo viên được tiếp xúc trực tiếp với các doanh nghiệp.
Mà có cái công nghệ mới, các cái dây chuyền sản xuất.
Để giáo viên làm chủ và về làm giảng dạy cho các em.
Để tiếp cận với các công nghệ mới.
Cái thứ hai là nhà trường có đầu tư các cái trang thiết bị.
Năm 2019 thì nhà trường có đầu tư cái phòng học điện thông minh.
Điện thông minh là các thiết bị là được tích hợp.
Ngoài những cái cơ bản ra thì được tích hợp qua smartphone.
Hay là giọng nói hoặc là điều khiển qua máy tính.
Đây là cái thiết bị mà hiện nay xu thế tới hiện nay thì áp dụng để tiến tới nhà trường sẽ đưa các cái điện, các thiết bị.

Điều này cho thấy việc phát triển kỹ năng nghề gắn với tăng năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia. Mới đây, Thủ tướng cũng đã ban hành chỉ thị số 24 về nâng cao kỹ năng tay nghề Việt Nam, trong đó chỉ rõ những việc cần làm. Việc phát triển lực lượng lao động trẻ có tay nghề thích ứng với bối cảnh mới, đi cùng.
và ứng dụng công nghệ bùn thủng khẩu

trong mười đến mười năm năm tới có khoảng bốn mươi lao động toàn cầu

quỹ tiền tệ thế giới ước tính
có tới sáu idp toàn cầu bị mất đi mỗi năm